Và các đơn vị nghiệp vụ nhanh chóng có mặt khống chế đối tượng, áp giải về cơ quan điều tra. Được biết, thời điểm xảy ra vụ việc, cán bộ, công nhân viên của đài vắng mặt nhiều người do rơi vào ngày nghỉ cuối tuần. Công an thành phố Hải Dương vừa bắt 30 đối tượng tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại quán karaoke Victoria Club.
Ở số 5 đường An Định, phường Nhị Châu, công an thành phố Hải Dương tiến hành kiểm tra phát hiện ba phòng hát.
Đang hoạt động quá giờ quy định với tổng cộng là 30 khách cả nam và nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện trong người Trương Bá Trường sinh năm 1989.
Chú tại xã Thanh Lang, huyện Thanh Hà, một viên ma túy tổng hợp hay được gọi là thuốc lắc.
Trên mặt bàn trước mặt các đối tượng có hai gói ma túy đá, 2,5 viên thuốc lắc khác.
Cùng với hai bộ dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy đá.
Số ma túy này được xác định là của Nguyễn Thế An, sinh năm 1990, trú tại xã Thanh Lang, huyện Thanh Hà.
Tiến hành xét nghiệm, bước đầu xác định có 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Vụ việc đang được tiếp tục được công an thành phố Hải Dương xác minh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tình trạng tín dụng đen đang tràn về các làng quê nghèo đã khiến cho bao nhiêu gia đình điêu đứng.
Thời gian qua, với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Hưng Yên.
Đã làm tan rã nhiều nhóm và nhiều ổ nhóm cho vay nặng lãi vừa bắt giữ nhiều đối tượng bảo kê đòi nợ thuê.
Tuy nhiên thì do nhu cầu tiêu dùng, nhiều người dân vẫn tìm đến tín dụng đen.
Để rồi nhận nhiều hệ lụy khó lường từ các loại hình cho vay nặng lãi này.
Vay không cần thế chấp, thủ tục đơn giản, nhận tiền mặt nhanh.
Là những cụm từ trên các tờ rơi được dán khắp trên đường.
Tại các cột điện ở gần khu dân cư.
Khi có nhu cầu, người vay chỉ cần bấm gọi ngay các số điện thoại là được tư vấn tận tình.
Không cần bất cứ một tài sản gì thế chấp, chỉ sau từ 15 đến 30 phút.
Người vay có thể cầm trong tay hàng trăm triệu đồng.
Với cách thức trên, đầu năm 2018, anh Ngô Văn Thao.
Chú xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên, vay 10 triệu đồng của nhóm cầm đồ Xuân Hiệu.
Sau 15 ngày, anh Thao đã phải trả cho hiệu cầm đồ 1 triệu.

Và khi số tiền lãi lên quá nhanh, trong khi đang loay hoay.
Chưa biết lấy tiền ở đâu để trả nợ.
Thì anh Thao bị các đối tượng tìm đến đánh đập và đe dọa ép anh phải trả số tiền trên.
Lãi là 7.000 1 triệu một ngày.
Thì em trả lãi được khoảng 4 lần, 4 đến 5 lần.
Em không thể trả được.
Thì bị một nhóm thanh niên vào phòng đánh em ấy.
Xong là bắt em xuống quán cầm đồ.
Họ đóng cửa lại.
Đầu tiên là dùng tay đấm.
Về sau là dùng gương xe máy đập vào đầu em.
Không chỉ là người làm ăn cần tiền.
Mà còn có những thanh niên thích ăn chơi, lười lao động.
Vay tiền để chơi cờ bạc.
Khi đặt bút ký.
Thì các đối tượng dỗ ngọt theo lãi suất ngân hàng.
Nhưng đến hạn đóng lãi.
Người của nhóm cho vay nặng lãi lại thu gấp nhiều lần.
So với thỏa thuận trước đó.
Với số tiền từ năm.
trên một triệu đồng
Đồng trên một.
Triệu một ngày.
Khi lãi mẹ đẻ lãi con.
Người vay không trả được hoặc trả chậm.
Sẽ bị xử lý theo luật rừng, luật giang hồ.
Hai đối tượng đi xe máy đến cửa quán nhà tôi.
Đỗ xe đến đòi nợ tiền cũ của chồng tôi.
Hưng.
Tôi có giải thích với hai đối tượng đó.
Là giữa chúng tôi đã ly hôn từ năm 2010.
Nhưng hai đối tượng đó không tin.
Và dùng quyển sách vả vào mặt tôi.
Túm tóc, đánh đập hành hung tôi.
Và có chửi bới, lăng mạ, dọa nạt.
Thời gian qua, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phối hợp với công an các huyện thành phố.
Tổ chức rà soát các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh cầm đồ, đối tượng nghi vấn.
Hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Xác định có 232 cơ sở kinh doanh.
Với 67 đối tượng hình sự liên quan đến tín dụng đen.
Từ năm 2017 đến nay.
Công an tỉnh Hưng Yên đã làm rõ 12 vụ việc.
Đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật.
Liên quan đến hoạt động cầm cố tài sản.
Cho vai nặng lãi do các đối tượng này gây ra.
Phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn.
Loại tội phạm này, tránh hậu quả thiệt hại.
Xảy ra khi cần vay tiền.
Đề nghị người dân đến các tổ chức.
Kinh doanh tài chính hợp pháp.
Được nhà nước quy định như ngân hàng.
Quỹ tín dụng nhân dân để vay tiền.
Khi có phát hiện có tội phạm.
Cho vay nặng lãi hoặc.
Bắt giữ trái pháp luật, đổ chất bẩn.
Chất thải vào nhà bị đe dọa hay gây thương.
Thì đề nghị người dân hoặc người bị hại.
Báo ngay đến cơ quan công an.
Để chúng tôi tiến hành ngăn chặn xử lý kịp thời.
Thực tế cho thấy.
Hệ quả do vay tín dụng đen.
Không chỉ làm bao gia đình tan nát.
Mà còn dẫn đến nhiều hệ lụy.
Như giết người, cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản.
Cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Do vậy, ngoài trách nhiệm.
Của lực lượng chức năng thì hơn ai hết.
Mỗi người dân cần cảnh giác.
Trước những chiêu trò từ các loại hình cho vay này.
Một vụ việc thương tâm vừa xảy ra.
Trên địa bàn huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Trong lúc di chuyển trên đường.
Thì do bất ngờ bị một lượng đất đá lớn.
Từ trên đồi cao ven đường đổ xuống.
Đã khiến cho hai bà cháu.
Đang đi xe máy bị vùi lấp.
khoảng mười chín h ngày mười một tháng tám
Anh Lương Thanh Thưởng dùng xe máy.
Chở bà nội của mình là Cổ Thị Nín.
Trong lúc đang di chuyển trên đường.
Đến vị trí km 58 năm trăm linh.
Thuộc xã Tân Tiến, huyện Bảo Yên.
Thì bất ngờ bị một lượng đất đá lớn.
Từ trên đồi cao ven đường.
Sạt xuống vùi lấp cả hai bà cháu.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Chính quyền xã đã chỉ đạo phối hợp.
Cùng với các lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời sơ tán các hộ dân xung quanh.
Ra khỏi nơi nguy hiểm.
Sau một thời gian đào bới, các lực lượng tại chỗ.
Đã tìm thấy thi thể hai bà cháu trong đống vùi lấp.
Tiến hành các thủ tục bàn giao về.
Cho gia đình an táng.
Lượng đất đá sạt lở xuống mặt đường.
Ước tính khoảng 5.000 mét khối, gây ách tắc giao thông.
Hiện công tác giải phóng sạt lở.
Phân luồng giao thông đang được địa phương.
Khẩn trương tiến hành.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay.
Tại một bãi giữ xe trên đường Thăng Long.
Quận Tân Bình, tp hcm.
Đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Vụ cháy không có thương vong về người.
Nhưng đã thiêu dụi ô tô 7 chỗ và ô tô 16 chỗ.
Cùng với một ô tô khác.
Cũng bị cháy xém.
Nhiều người cạnh bãi giữ xe trên.
Nghe thấy tiếng nổ rồi lửa bốc cháy.
Dữ dội bên trong. Cùng lúc đó.
Nhiều người bên trong bãi giữ xe đã.
Tháo chạy ra ngoài, đồng thời dùng bình.
Chữa cháy xông vào dập lửa nhưng bất thành.
Cảnh sát sau đó có mặt phong tỏa.
Hiện trường để triển khai cứu nạn cứu hộ.
Và dập lửa. Ít phút sau, đám cháy.
Được dập tắt, không ghi nhận thương tích.
Về người, song nhiều ô tô và vật dụng.
Trong bãi xe đã bị thiêu dụi.
Một quán đồ ăn bên vỉa hè.
Đã bị cháy hư hỏng. Hiện nguyên nhân.
Của vụ cháy đã được lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Nhận được đơn tố giác tội phạm của.
Ông Nguyễn Hoàng Nhiên, 61 tuổi.
Nơi cư trú tại số một trăm.
Đường Mê Linh, phường Trại Cau.
quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
số điện thoại liên hệ chín trăm linh hai

Sau khi nhận được đơn.
Này thì Cục Cảnh sát Hình sự đã nhiều lần.
Gửi giấy mời liên lạc với số điện thoại.
Nêu trong đơn, nhưng đến nay thì.
Ông Nhiên vẫn chưa hề đến làm việc.
Qua xác minh được biết thì ông Nhiên.
Không cư trú tại địa chỉ nói trên.
Như vậy, để cơ sở giải quyết đơn.
Thì Cục Cảnh sát Hình sự thông báo.
Cho ông Nguyễn Hoàng Nhiên đến Cục Cảnh sát.
Hình sự theo số địa chỉ.

Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Để làm việc, điện thoại liên hệ.
Gặp điều tra viên.
Lý Đình Tiến. Trong thời hạn.
Năm ngày kể từ khi thông báo này.
Nếu ông Nguyễn Hoàng Nhiên không đến.
Làm việc thì Cục Cảnh sát Hình sự sẽ.
Dừng giải quyết.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Liễu.
Sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Thạch Kiệt, huyện Thanh Sơn.
Tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đặng Thị Hoa.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Phúc Lai, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Cũng phạm tội mua bán phụ nữ.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ là đối tượng.
khuất đình tấn sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Hiền Quan.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần.
Hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối bản tin là dự báo thời tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Trên Biển Đông. Vào hồi 7 giờ ngày 12 tháng 8,
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở trên vùng bờ biển phía Nam.
tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp.
Thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới.
Tiếp tục di chuyển theo hướng đông.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 8.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở trên vùng biển phía Nam.
Tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển.
Theo hướng đông bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển.
Theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến với thời tiết trên đất liền.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Trên Biển Đông và giải hội tụ nhiệt đới.
Dần nâng trục lên ở phía bắc.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực ở phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ chuyển nhiều mây.
Mưa rông bắt đầu xuất hiện trở lại.
Từ ngày 14, cường độ mưa tăng mạnh.
Với nhiều nơi có mưa vừa.
Mưa to đến rất to và rông lốc mạnh.
Người dân cần chủ động đề phòng.
Với nguy cơ xảy ra lũ quét.
Cũng như là sạt lở đất rất nguy hiểm.
Do có mưa.
Nên nền nhiệt có xu hướng giảm dần.
Trưa chiều chỉ dao động trong khoảng.
Từ 29 đến 33 độ.
Ở phía Đông Bắc Bộ, mưa rông cũng lan dần.
Từ các tỉnh Quảng Ninh.
Hải Phòng, Lạng Sơn ra toàn vùng.
Từ ngày 14 sẽ có mưa vừa.
mưa to đến rất to và rông.
Do mưa.
Rông kéo dài.
Nên người dân cần nâng cao cảnh giác.
Với tố lốc gió giật.
Cũng như là lũ quét, sạt lở đất.
Và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm.
Ngày đêm phổ biến từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh Trung Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết cũng chưa có sự biến động đáng kể.
Mưa trên khu vực chỉ xuất hiện.
Cục bộ vào chiều tối.
Tuy nhiên, từ ngày 14.
Giải mây rông cũng ảnh hưởng.
Đến các khu vực gây mưa rào và dông.
Ở Thanh Hóa và Nghệ An.
Có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật nguy hiểm.
Nền nhiệt cũng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận.
Là nơi có thời tiết ổn định nhất cả nước.
Khi chủ yếu có mây thay đổi.
Những cơn mưa rào chỉ xảy ra cục bộ.
Và tập trung về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng.
Nền nhiệt trưa chiều giao động.
Từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên do chịu tác động.
Của giải hội tụ nhiệt đới.
Cùng gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên tiếp tục có mưa, mưa vừa.
Đến mưa to và rông trong cả 3 ngày tới.
Trong cơn rông.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây ít có sự biến đổi.
Ngày đêm phổ biến từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Do cũng chịu ảnh hưởng.
Của giải thời tiết xấu.
Nên trong 3 ngày tới.
Vẫn duy trì mưa rào và rông.
Có nơi đạt lượng mưa vừa đến mưa to.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác.
Với hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Như là tố lốc và gió giật mạnh.
Mức nhiệt cao nhất bên ngày.
Trên khu vực giao động.
Từ 31 đến 33 độ.
Bản tin 113 cập nhật của.
Các đồng chí và các bạn.
Theo dõi. Mời.
Quý vị tiếp tục.
Đón xem các.
kriegen sản phẩm
Của chúng tôi trên antv.